Chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự lúc 18 giờ 30 phút của truyền hình Nhân dân. Chương trình thời sự tối nay thứ năm ngày 16 tháng 3 có những nội dung chính sau đây.
trước đó thượng tướng tô lâm ủy viên bộ chính trị bộ trưởng bộ công an đã có cuộc hội đàm với trung tướng sổng kẹo sĩ la vong bộ trưởng bộ an ninh nước cộng hòa dân chủ nhân dân lào
Tạo cán bộ về vấn đề an ninh mạng. Trước đề nghị của Bộ An ninh Lào, Chủ tịch nước Trần Đại Quang khẳng định sẽ sớm trao đổi với Bộ Công an Việt Nam để cử chuyên gia sang giúp Lào về vấn đề an ninh mạng. Trước đó, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có cuộc hội đàm với Trung tướng Sổm Kẹo Sỉ La Vong, Bộ trưởng Bộ An ninh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Tại cuộc hội đàm, hai bên đánh giá việc thực hiện kế hoạch hợp tác giữa hai bộ trong năm qua đã đạt được những kết quả tích cực trên tất cả các lĩnh vực an ninh, cảnh sát, xây dựng lực lượng, hậu cần kỹ thuật.
Đặc biệt, hai bên đã phối hợp bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối các sự kiện chính trị diễn ra ở mỗi nước, nhất là các hội nghị quốc tế quan trọng trong năm Lào làm Chủ tịch ASEAN 2016, góp phần bảo đảm an ninh chính trị, trật tự, an toàn xã hội của mỗi nước.
Hai bên phối hợp tổ chức thành công các hội nghị hợp tác tham vấn ủng hộ nhau tại các diễn đàn đa phương thế giới và khu vực trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thời gian tới, hai bên nhất trí trao đổi và thống nhất nhiều vấn đề cụ thể liên quan đến hoạt động bảo đảm an ninh trật tự của mỗi nước.
Trong đó hai bên thống nhất tiếp tục thực hiện sáng kiến tiếp xúc giữa lãnh đạo hai bộ trong việc trao đổi kinh nghiệm đảm bảo an ninh quốc gia, gìn giữ trật tự an toàn xã hội của mỗi nước.
Đặc biệt khi có vụ việc phát sinh ảnh hưởng đến an ninh trật tự, hai bên cần phối hợp xử lý nhanh chóng, không để các thế lực thù địch lợi dụng xuyên tạc, chống phá, ảnh hưởng đến quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Hai bên tiếp tục tham vấn ủng hộ nhau trên các diễn đàn thế giới, khu vực trong đấu tranh phòng chống tội phạm và các vấn đề an ninh phi truyền thống khác.
Thể chế để phát triển ngành giao thông vận tải hiện còn tồn tại nhiều hạn chế vướng mắc.
Nguyên nhân là do văn bản trước đây đã không còn phù hợp với thực tiễn phát triển kinh tế của đất nước hiện nay.
Trong thời gian tới, ngành giao thông vận tải cần phải khẩn trương trình những văn bản mới nhằm tháo gỡ những thể chế đang là rào cản của ngành.
Đây là chỉ đạo của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tại buổi làm việc với cán bộ chủ chốt của Bộ Giao thông Vận tải vào sáng nay tại Hà Nội.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chỉ rõ những tồn tại, hạn chế trong thể chế của ngành giao thông hiện nay.
Đó là do cán bộ yếu kém, chưa năng động, sáng tạo, dẫn đến việc trình dự thảo luật để Quốc hội thông qua trước đây đã gây trở ngại cho quá trình đầu tư phát triển.
Việc không đồng bộ trong phối hợp, trong phát triển hệ thống và các phương thức phát triển, trong đầu tư cũng tồn tại những vấn đề, nhất là những dự án BOT.

Vì vậy, cần phải xã hội hóa nguồn lực mọi khâu, mọi cách, nhà nước sẽ hỗ trợ tạo cơ chế, thể chế, điều kiện để xã hội hóa cơ sở hạ tầng, để người dân làm các công trình giao thông đặt chất lượng lên hàng đầu.
Thủ tướng nêu rõ cần phải tiếp tục thực hiện chiến lược giao thông vận tải đã được ban hành năm 2013, tận dụng mọi điều kiện để phát triển giao thông và cũng cần phải đảm bảo kết cấu hạ tầng và cần phải đổi mới từ tư duy trong phát triển hệ thống này.
Bởi vì tôi nghe nói làm đường là lãi chứ.
Vì vào công trình mấy chục phần trăm mà thôi.
Cho nên định mức đơn giá như vậy nhưng mà thực chất công trình vào bao nhiêu cho chúng ta thấy một cái điều hệ thống của chúng ta nói chung là chất lượng yếu kém, cần phải được tiếp tục xử lý giải quyết trong thời gian đến để hệ thống giao thông ta với định mức đơn giá.
Đó thì chất lượng cũng tốt hơn.
Thủ tướng lưu ý trong phát triển giao thông cần phải chú trọng đến an toàn giao thông trong tất cả các tuyến đường hàng không.
Đường thủy, đường bộ.
Không để tai nạn xảy ra trong quá trình phát triển.
Thủ tướng yêu cầu chất lượng công trình giao thông phải có cải cách tốt hơn.
Không để tình trạng chất lượng giao thông như đã vấp phải trong suốt thời gian qua.
Không có nước nào như nước ta.
Đường bộ ta đi du lịch, đi chở này khác thôi.
Đường bộ Việt Nam giữ toàn sử dụng hàng hóa.
Chở hết. Có cái đường xá nào mà chịu nổi.
Các ông chí H30, thiết kế H30 về.
H50, H90 đi thì các kết cấu hạ tầng.
Làm sao chịu nổi không?
Chuyển thực sự cái này không?
Có các phương pháp.
Giao thông này không?
Hay chúng ta chỉ thực hiện một phương thức?
Như các đồng chí nói.
Tô đến ô tô mà thôi.
Không bao giờ làm được cái này.
Thủ tướng yêu cầu trong quá trình điều hành cần phải cổ phần hóa.
Chuyển nhượng hạ tầng, tập trung phát triển các công trình giao thông có đông người hưởng lợi.
Ngành giao thông cũng cần phải có cơ chế, cách làm phù hợp.
Để thúc đẩy giao thông nông thôn trong thời gian tới.
Thủ tướng chỉ đạo cần phải quy trách nhiệm các công trình giao thông kém chất lượng.
Cho Bộ trưởng Giao thông Vận tải.
Trưởng các bộ phận và người đứng đầu các công trình nếu để công trình kém chất lượng.
Thủ tướng yêu cầu cần tái cơ cấu bộ máy hành chính để làm rõ trách nhiệm.
Tiếp tục chương trình làm việc phiên họp thứ 8.
Hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét cho ý kiến.
Về dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Dự án luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Nghị quyết liên tịch về hình thức giám sát và phản biện xã hội.
Trong phiên làm việc buổi sáng.
Đa số các thành viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Đều nhất trí với các quy định trong dự án luật chuyển giao công nghệ sửa đổi.
Tuy nhiên, cần có quy định cụ thể để tránh tình trạng nhập công nghệ cũ.
Lạc hậu gây ô nhiễm môi trường.
Với dự án luật bảo vệ và phát triển rừng sửa đổi.
Rất nhiều thành viên Ủy ban cho rằng dự thảo cần có nhiều điểm như giao rừng.
Thuê rừng, trồng rừng cần được xem xét cho phù hợp với tình hình thực tế.
Cách đây 3 năm về trước thì.
Là nhiều là vi phạm. Lợi dụng thực hiện, lợi dụng luật và thực hiện cơ chế chính sách một số.
Địa phương là thực hiện chưa tốt cái này. Cho nên trong cái điều 24, 25.
về tin tả przygot nên xếp khẩu trọng rừng
Thì bây giờ nó sẽ khác với dao. Thì nhưng.
Đề là có chia cắt rừng.
Hay không? Có chia cắt rừng hay không?
Và như thế thì các động vật, các tài nguyên trong rừng có bị chia cắt theo cái chủ cho thuê hay không? Thế thì tôi nghĩ là làm rõ.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cho rằng dự án luật cần xem xét, rà soát lại.
Để các quy định thực sự bảo vệ và phát triển rừng.
Cái rừng nó không sống được, chặt hết để trồng chuối để có thu nhập.
Cái đó là cái người dân người ta không sống được vào rừng, sống ở rừng mà lại không có kinh tế rừng.
Buộc phải phá rừng để trồng cái cây mà có thể sống được.
Đây là vấn đề chúng ta phải suy nghĩ.
Cái luật này phải giải quyết cho được cái vấn đề bảo vệ và phát triển rừng.
Cái cần thiết, cái chính sách của nhà nước để bảo vệ phát triển rừng trong này là chưa rõ.
Theo Ủy ban Thường vụ Quốc hội, trong dự án luật này cũng cần xem xét lại bảo đảm hơn nữa.
Vai trò của kiểm lâm, công tác thanh tra, kiểm tra, xử lý hành vi vi phạm quy định về bảo vệ và phát triển rừng.
Chứ không quy định chung chung, không sát tình hình thực tế.
Thưa quý vị và các bạn, vào khoảng 8 giờ 30 phút sáng nay, một vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng đã xảy ra tại tỉnh Hà Nam.
Khi xe tải chở vật liệu xây dựng đã bất ngờ đâm vào ô tô 16 chỗ đang trên đường đi đón dâu.
Trên địa bàn huyện Kim Bảng khiến ba người thiệt mạng cùng nhiều người khác bị thương nặng.
Tại hiện trường, đầu xe 16 chỗ bị bẹp rúm, toàn bộ thân xe bị biến dạng, nhiều mảnh vỡ văng trên mặt đường.
Sau khi vụ việc xảy ra, người dân sống tại khu vực ven.
Đường đã gọi xe cứu thương để đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Các nạn nhân bị thương đã được đưa đến cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam.
Ngay sau khi nhận được tin báo, đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam Nguyễn Xuân Đông.
Cùng lãnh đạo công an tỉnh và chính quyền địa phương đã có mặt kịp thời chỉ đạo giải quyết vụ việc.
Sau khi chỉ đạo trực tiếp ngoài hiện trường, đồng chí Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam.
Đã vào bệnh viện đa khoa tỉnh hỏi thăm, động viên người nhà và nạn nhân.
Đồng chí yêu cầu cán bộ, y bác sĩ Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam tập trung nhân lực, phương tiện ưu tiên cứu chữa nạn nhân. Chỉ đạo bệnh viện và ngành y tế phải tập trung mọi nguồn lực và các cơ số thuốc có thể tốt nhất để phục vụ chữa trị cho các cái người bị nạn. Thế và tỉnh cũng sẽ tới đây, tỉnh cũng sẽ cho rà soát xét lại tất cả các cái tuyến giao thông trên địa bàn toàn tỉnh để mà làm sao mà để giảm thiểu cái tai nạn giao thông. Và đây là một cái tai nạn giao thông nghiêm trọng, chúng tôi nghĩ là rất nghiêm trọng.
Đến khoảng 17 giờ chiều nay, thống kê chính thức từ cơ quan chức năng xác định.
Vụ tai nạn có 3 người chết, 2 người bị thương nặng phải thở máy, 12 trường hợp còn lại đang được theo dõi.
Trước mắt, tỉnh Hà Nam trích ngân sách hỗ trợ ngay cho các gia đình có người tử vong.
Và bị thương nặng 5 triệu đồng một trường hợp và 3 triệu đồng một trường hợp đối với những người bị thương nhẹ.
Theo Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Nam, trong số những người bị thương.
Có hai trường hợp nguy kịch do chấn thương sọ não, chấn thương cột sống đặc biệt nghiêm trọng.
Các trường hợp còn lại bị gãy tay, gãy chân.
Các bệnh nhân đang được cấp cứu, điều trị tích cực tại bệnh viện.
Chưa có bệnh nhân nào phải chuyển lên tuyến trên.
Nguyên nhân gây ra tai nạn hiện cơ quan công an vẫn đang tiếp tục điều tra làm rõ.
Do quá hoảng sợ nên khi xảy ra sự việc, người lái chiếc xe tải đã rời khỏi hiện trường.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Nam cũng đã có mặt giải quyết vụ tai nạn.
Hiện nguyên nhân vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Hôm nay, Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia đã tổ chức hội nghị trực tuyến.
Sơ kết đánh giá quý 1 năm 2017 và triển khai nhiệm vụ kế hoạch quý 2 năm 2017.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Chủ tịch Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Tình hình trật tự an toàn giao thông trong quý I năm 2017 tiếp tục được cải thiện.
Tai nạn giao thông tiếp tục giảm cả ba tiêu chí.
Tuy nhiên, báo cáo cũng đã chỉ ra công tác bảo đảm trật tự an toàn giao thông vẫn còn một số tồn tại hạn chế.
Và những vụ việc như vụ việc xảy ra ngày hôm nay tại tỉnh Hà Nam là điều rất đáng tiếc.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình đã gửi lời chia buồn và thăm hỏi sâu sắc.
Đến gia đình các nạn nhân trong vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Vào sáng nay ở Hà Nam.
Phó Thủ tướng yêu cầu lãnh đạo tỉnh Hà Nam và các cơ quan liên quan tổ chức thăm hỏi.
Chia sẻ, động viên và huy động mọi lực lượng, thuốc để cứu chữa người bị nạn.
Nhằm hạn chế thấp nhất thương vong có thể xảy ra.
Phó Thủ tướng yêu cầu các cơ quan của ngành công an khẩn trương điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ tai nạn.
Nhằm xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Theo chương trình công tác, Ủy ban An toàn giao thông quốc gia họp định kỳ hàng quý.
Vào tuần cuối quý hoặc đầu quý sau.
Tuy nhiên, trong quý 1 năm nay, tình hình trật tự an toàn giao thông có nhiều diễn biến phức tạp.
Đặc biệt là trong 2 tháng và tuần đầu của tháng 3 vừa qua đã liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông.
Đặc biệt nghiêm trọng cả trên đường bộ, đường sắt và đường thủy, gây thiệt hại rất lớn về người và tài sản của nhân dân.
Vì vậy, Phó Thủ tướng đã yêu cầu tổ chức phiên họp sớm hơn thường lệ.
Chỉ tính riêng 2 tháng đầu năm 2017, toàn quốc đã xảy ra 3.465 vụ tai nạn giao thông.
Làm chết 1.570 người, bị thương 2.660 người.
So với tháng 2 đầu năm 2016, tai nạn giao thông giảm cả về số vụ, số người chết và số người bị thương.
Theo phân tích nguyên nhân tai nạn giao thông đường bộ cho thấy.
Có 30,2% do người điều khiển phương tiện vi phạm làn đường, phần đường.
Do vi phạm tốc độ xe chạy, 12,5% do chuyển hướng không chú ý.
Do quy trình thao tác xe.
Và 5,2% do vượt xe.
Về phương tiện gây tai nạn.
Mô tô chiếm 68,1%, ô tô 24,9%.
Về tuyến đường xảy ra tai nạn, quốc lộ chiếm 44,4%.
mặc dù tình hình trật tự an toàn giao thông trong quý i năm hai nghìn mười bảy tiếp tục được cải thiện

Trật tự an toàn giao thông trong quý 1 năm 2017 tiếp tục được cải thiện, tai nạn giao thông tiếp tục giảm cả ba tiêu chí. Tuy nhiên,
Đảm bảo trật tự an toàn giao thông vẫn còn một số tồn tại.
Vẫn còn tồn tại các điểm đen, điểm tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông chưa được xử lý dứt điểm.
Phát biểu tại hội nghị, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình chỉ rõ.
Tình trạng vi phạm hành lang an toàn giao thông, lấn chiếm lòng lề đường bộ, đường sắt trái phép diễn ra tràn lan.
Vẫn còn tồn tại lối đi dân sinh bất hợp pháp qua đường sắt.
Chưa có quy định pháp lý về trách nhiệm và xử lý trách nhiệm đối với người thực thi công vụ trong đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Còn một bộ phận người thực thi nhiệm vụ có biểu hiện hạn chế về năng lực, thiếu trách nhiệm, dung túng vi phạm, thậm chí tiêu cực, làm trái quy định.
Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 3, Thiếu tướng Đoàn Duy Khương, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đối tượng Cao Mạnh Hùng, sinh năm 1983, trú tại phường Thịnh Liệt, quận Hoàng Mai, Hà Nội, về tội dâm ô trẻ em.
Theo đó, sau khi tiến hành họp các ngành, củng cố chứng cứ, cơ quan chức năng đã xác định được hành vi phạm tội của đối tượng Hùng.
Trước đó, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã phân công đồng chí Thiếu tướng Đinh Văn Toản, Phó Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Chủ trì họp với chỉ huy văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra thành phố Hà Nội và công an quận Hoàng Mai cùng một số đơn vị chức năng.
Để đánh giá kỹ quy trình, tiến độ công tác tiếp nhận thông tin tố giác tội phạm, điều tra vụ việc.
Từ đó, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra tiếp nhận toàn bộ hồ sơ vụ việc.
Từ công an quận Hoàng Mai để ra quyết định khởi tố điều tra vụ án.
Tiếp tục với các thông tin thời sự quan trọng khác.
Thời gian qua, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 25 ca ngộ độc rượu methanol, trong đó 3 bệnh nhân đã tử vong, 4 bệnh nhân hiện đang được điều trị.
Trước thực trạng này, từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4, toàn thành phố sẽ ra quân đồng loạt tổng rà soát, kiểm tra các cơ sở sản xuất, kinh doanh, tiêu thụ rượu.
Từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4, lực lượng chức năng tại Hà Nội sẽ kiểm tra các cơ sở sản xuất kinh doanh rượu ở các cửa hàng, nhà hàng, quán nước, bất kể ngày đêm.
Qua kiểm tra, nếu phát hiện cơ sở bán rượu không rõ nguồn gốc, nhãn mác, cơ quan chức năng phải tịch thu hết, gửi mẫu về Sở Y tế để kiểm nghiệm.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố giao Sở Y tế, Sở Công Thương xây dựng dự thảo chế tài quản lý rượu trên địa bàn, trình lãnh đạo thành phố trước ngày 31 tháng 3.
Ubnd thành phố cũng yêu cầu Công an thành phố Hà Nội tổ chức điều tra, làm rõ những trường hợp tử vong do ngộ độc rượu trong thời gian qua.
Đồng thời kết hợp tuyên truyền vận động, ngăn chặn việc sản xuất kinh doanh rượu không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong nửa tháng qua, các đoàn liên ngành từ thành phố đến quận huyện đã kiểm tra gần 1.600 cơ sở, niêm phong gần 20.000 lít rượu.
Ngoài ra, trong 3 tuần qua tại Hà Nội cũng đã ghi nhận 27 ca ngộ độc rượu chứa cồn công nghiệp methanol, trong đó có 3 người tử vong.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực để xây dựng đội ngũ cán bộ kế cận các cấp có đủ đức đủ tài là nhiệm vụ rất quan trọng.
đã được khẳng định trong nghị quyết đại hội đảng bộ thành phố hà nội lần thứ mười sáu nhiệm kỳ hai nghìn mười năm hai nghìn hai mươi
Để thực hiện tốt nhiệm vụ này, một trong những giải pháp mà Thành ủy Hà Nội đã và đang tiến hành đó là đẩy mạnh công tác phát triển Đảng trong đội ngũ trí thức, học sinh, sinh viên để tạo nguồn cán bộ về lâu dài.
Phóng sự sau được thực hiện tại Hà Nội sẽ cho ta thấy rõ hơn về cách làm này. Gương mặt này đã trở thành quen thuộc trong các phong trào học tập, hoạt động và công tác của sinh viên trường Đại học Ngoại thương. Em là Nguyễn Thị Minh Châu, một trong 40 sinh viên toàn quốc đã tham dự chương trình Quốc hội.
phóng sự sau được thực hiện tại hà nội sẽ cho ta thấy rõ hơn về cách làm này
Đã luôn có những cái ý chí cũng như là có những cái việc thôi thúc rằng là mình cũng sẽ trở thành một người đảng viên ở trong tương lai để tiếp nối những cái truyền thống quý báu của gia đình mình.
Và cái động lực thứ hai đó chính là tôi luôn tin tưởng rằng, và tôi thấy đó cũng chính là một cái sự thật rằng là khi mà được trở thành một người đảng viên thì tôi sẽ có thể rèn luyện cũng như là hoàn thiện bản thân mình nhiều hơn nữa.
Nhìn lại thực tế.

Trách nhiệm của cấp ủy cơ sở phải nâng lên, sát sao từ khâu đề ra tiêu chí, tạo nguồn, bồi dưỡng và kết nạp. Điều này giúp cho sinh viên xác định động cơ phấn đấu, rèn luyện để được đứng trong hàng ngũ của Đảng.
Có rất là nhiều những cái phong trào mà các bạn có thể tham gia, ví dụ như là phong trào tình nguyện mùa hè xanh, rồi phong trào hiến máu, các chương trình về hiến máu nhân đạo.
Rồi là các cái phong trào hội đồng hương ở các tỉnh, thành phố.
Thế thì qua những cái phong trào này thì các bạn có cơ hội để rèn luyện, để phấn đấu tốt hơn nữa.
Và cũng là qua cái phong trào này thì đoàn cũng tìm ra được những cái quần chúng ưu tú và tích cực để mà giới thiệu cho chi bộ sinh viên của Đảng bộ nhà trường.
Cùng với các cấp ủy trực thuộc, Đảng ủy khối các trường đại học cao đẳng Hà Nội đang triển khai các giải pháp.
Nhằm hiện thực hóa mục tiêu nâng số trí thức, học sinh, sinh viên được kết nạp Đảng sẽ chiếm 30% tổng số đảng viên mới kết nạp.
Đây là mục tiêu đã được thể hiện thông qua chỉ thị số 12 CTTU của Thành ủy Hà Nội ngày 9 tháng 10 năm 2012, khẳng định quyết tâm nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thủ đô.
Hiện nay, Đảng ủy khối đã chỉ đạo các đảng bộ trực thuộc tích cực tổ chức các hoạt động đoàn, hội với đoàn trường làm nòng cốt.
Qua đó phát hiện, bồi dưỡng, giới thiệu những quần chúng ưu tú vào.
Tôi cho rằng là sinh viên hiện nay có cái động cơ phấn đấu lý tưởng vào Đảng rất rõ nét và rất tốt cho cái sự vào Đảng cho khối.
Tại vì người ta có trí tuệ, người ta có sức khỏe, người ta có cái điều kiện của gia đình, điều kiện xã hội và mình tạo cái chắp cánh cho ước mơ cho họ.
Đấy cái thuận lợi rất lớn.
Sinh viên trong khối các trường đại học là rất thiết tha trở thành đảng viên và khẳng định bằng những cái phong trào sinh viên tình nguyện.
Hiến máu nhân đạo rồi là góp phần ủng hộ đồng bào lũ lụt, rồi cái đồng bào ở các miền biên giới hải đảo.
Sinh viên tham gia, nếu mà các bạn thấy là ở trên đài báo rồi các thực tế cuộc sống thì sinh viên nhận thức rất tốt và có cái tấm lòng và tương thân tương ái.
Và sinh viên trẻ mà đa số phấn đấu vào Đảng thì họ phát huy được rất tốt.
Cùng với công tác phát triển đảng viên, yêu cầu đặt ra với các cấp ủy là phải phát huy vai trò của đảng viên là sinh viên.
Nhiều trường đã thực hiện mô hình chi bộ sinh viên, trong đó sinh viên trực tiếp tham gia cấp ủy.
Điều này đã góp phần làm cho công tác chỉ đạo sâu sát hơn với tình hình thực tế.
Tại từng chi bộ. Và trên thực tế, mỗi đảng viên trẻ là sinh viên đều luôn tự ý thức vai trò tiên phong gương mẫu của mình.
Em cảm thấy là mình cần cố gắng hơn nữa trên các phương diện mà mình đã từng phấn đấu.
Và hơn nữa là phải làm sao để trở thành một tấm gương cho các bạn đoàn viên thanh niên khác.
Cũng mong muốn, cũng có động lực để phấn đấu được đứng trong hàng ngũ của Đảng giống như mình.
Những kết quả nổi bật trong công tác phát triển Đảng trong học sinh sinh viên.
Đã khẳng định chất lượng công tác xây dựng Đảng trong các trường đại học cao đẳng trên địa bàn Hà Nội.
Ngày càng được nâng cao, bổ sung cho thủ đô lực lượng trí thức hùng hậu, có năng lực.
Đó cũng là một trong những giải pháp hữu hiệu để nâng cao chất lượng nguồn nhân lực thủ đô.
Góp phần thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng.
Trong phần tin quốc tế, Đảng cực hữu bị đẩy lùi trong bầu cử Quốc hội Hà Lan.
Hàn Quốc điều tra hai tập đoàn Lotte và SK.
Hôm nay, ông Geert Wilders, thủ lĩnh đảng Vì tự do chủ trương bài Hồi giáo đã chúc mừng đương kim Thủ tướng Hà Lan Mark Rutte.
Giành chiến thắng trong cuộc bầu cử quốc hội vừa diễn ra ở nước này, đồng thời để ngỏ khả năng hợp tác với chính phủ mới.
Với kết quả giành chiến thắng của Thủ tướng Mark Rutte, cuộc bầu cử cho thấy người dân Hà Lan đã tỉnh táo và cảnh giác.
Trước nguy cơ trỗi dậy mạnh mẽ của chủ nghĩa dân túy cực đoan vốn đang có xu hướng lan rộng ở châu Âu.
Cuộc bầu cử Quốc hội Hà Lan lần này được coi là phép thử về sự trỗi dậy của chủ nghĩa dân túy tại Hà Lan.
Cũng như sự bền vững của những giá trị của châu Âu nói chung, trong bối cảnh nước Anh chuẩn bị khởi động tiến trình đàm phán rời khỏi EU.
Ý thức được tầm quan trọng của sự kiện lần này, đông đảo người dân Hà Lan đã tham gia bầu cử.
Đương kim Thủ tướng Mark Rutte đánh giá đây chính là cơ hội để một nền dân chủ như Hà Lan chặn đứng hiệu ứng domino của chủ nghĩa dân túy.
Đây là một tín hiệu mạnh mẽ đối với châu Âu.
Kết quả bầu cử cho thấy Hà Lan, một thành viên cốt lõi của châu Âu, đã không để bị kích động.
Và điều đó khiến tôi rất vui mừng cho nền dân chủ ở Hà Lan và châu Âu.
Ngay sau khi kết quả kiểm phiếu sơ bộ được công bố, giới chức châu Âu đã hoan nghênh kết quả bầu cử, đồng thời ca ngợi chiến thắng của Thủ tướng Rutte.
Sau quyết định rời EU của Anh và cuộc bầu cử tổng thống tại Mỹ, hôm nay người dân Hà Lan đã đặt dấu chấm hết cho kiểu chủ nghĩa dân túy sai lầm.
Các cử tri đã lựa chọn tiếp tục những chính sách đã giúp nền kinh tế của Hà Lan phát triển mạnh mẽ.
Cùng với các cuộc bầu cử tại Pháp và Đức sắp tới, bầu cử Quốc hội Hà Lan được coi là một trong ba cuộc bầu cử quan trọng nhất trong năm nay tại châu Âu.
Giữa lúc xu hướng dân tộc chủ nghĩa và làn sóng bài Hồi giáo không ngừng gia tăng, ảnh hưởng tại nhiều nước châu lục này.
Đàm phán hòa bình Syri tại Kazakhstan đã khép lại mà không đạt được kết quả như mong đợi.
Do còn nhiều bất đồng giữa các bên tham gia.
Tuy nhiên, trong tuyên bố chung kết thúc hòa đàm, cả Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran đều nhất trí tăng cường cơ chế giám sát giữa ba bên đối với các vi phạm lệnh ngừng bắn ở Syria.
Ba nước Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran sẽ tiếp tục hợp tác để xác định vị trí của các phần tử khủng bố.
Tăng cường trao đổi thông tin về các vi phạm ngừng bắn và quyết định đi đến nỗ lực chung nhằm làm giảm mức độ bạo lực bằng việc tăng tính hiệu quả của cơ chế giám sát ba bên.
Vòng đàm phán thứ ba tại.
Astana cũng đạt được thỏa thuận giữa các nhà bảo trợ Nga, Thổ Nhĩ Kỳ và Iran về thời gian tái đàm phán vào đầu tháng 5 tới.
Trước đó, ngày 13 tháng 3, phe đối lập ở Syria từ chối tham gia các vòng đàm phán lần này với cáo buộc Nga không giữ các cam kết đối với lệnh ngừng bắn mong manh đạt được hồi tháng 12 năm ngoái.
Bộ Ngoại giao Kazakhstan cho biết, theo dự kiến, sẽ có phái đoàn đại diện phe đối lập đến Astana ngày 15 tháng 3.
Nhưng đại diện phe đối lập chỉ tham gia các cuộc tham vấn cấp chuyên gia, chứ không tham gia vào các cuộc đàm phán.
Liên quan đến bê bối chính trị tại Hàn Quốc, Văn phòng Công tố Hàn Quốc cho biết đang bắt đầu điều tra làm rõ những cáo buộc.
Rằng đã có thỏa thuận ngầm giữa bà Park Geun-hye và hai tập đoàn lớn của nước này, đó là Lotte và SK.
Người phát ngôn tập đoàn SK cho biết tập đoàn này sẽ hợp tác đầy đủ với cuộc điều tra.
Trong khi đó, tập đoàn Lotte vẫn chưa đưa ra bình luận gì về vấn đề này.
Trước đó, các điều tra viên Hàn Quốc cũng khám xét văn phòng của Lotte và SK.
Đây là hai trong số nhiều tập đoàn bị tình nghi cung cấp tiền cho các tổ chức do bạn thân của bà Park Geun-hye sở hữu.
Nhằm giành được sự ưu tiên chính sách từ chính phủ Hàn Quốc.
Trong khi đó, quyền Tổng thống kiêm Thủ tướng Hàn Quốc Hwang Kyo-ahn đã công bố quyết định không ra tranh cử.
Trong cuộc bầu cử tổng thống được ấn định vào ngày 9 tháng 5 tới.
Nhà lãnh đạo Hàn Quốc khẳng định hiện tại sẽ tập trung vào nhiệm vụ quyền tổng thống.
Đồng thời cam kết điều hành cuộc bầu cử một cách sâu sát và công bằng.
Phản ứng trước việc này, những ứng viên khác cho rằng đây là một quyết định hợp lý.
Và ông Hwang Kyo-ahn nên tập trung giải quyết các vấn đề kinh tế và an ninh của Hàn Quốc trong thời điểm này. 국정 안정과 공정한 대선.
Nằm trong hoạt động trấn áp quy mô lớn có liên quan đến những căng thẳng đang gia tăng.
Tại các khu vực miền đông Ukraine. Kiev đã áp đặt các biện pháp trừng phạt 5 chi nhánh các ngân hàng.
Thuộc sở hữu nhà nước Nga đặt tại nước này, chiếm 8,6% thị phần và tài sản trị giá 1,3 tỷ đô la Mỹ.
Phó Thống đốc Ngân hàng Trung ương Ukraine cho biết lệnh trừng phạt sẽ cấm các chi nhánh ngân hàng Nga.
Rút tiền ra khỏi Ukraine. Những biện pháp trừng phạt trên do Hội đồng An ninh và Quốc phòng Ukraine đề nghị.
Cơ quan này trước đó cùng ngày cũng đã tạm ngừng mọi liên lạc giao thông với vùng Donbass ở miền đông Ukraine.
Hiện có ba ngân hàng thuộc sở hữu nhà nước của Nga gồm SB Bank, VEB và VTB nằm trong số 20 ngân hàng hàng đầu Ukraine.
Hiện tại, hai ngân hàng VEB và VTB.
Đang tiến hành các cuộc thương lượng về bán lại các chi nhánh tại Ukraine.
Lệnh cấm này không áp dụng đối với các ngân hàng tư nhân có chi nhánh hoạt động tại cả Nga và Ukraine.
Ukraine vẫn cáo buộc Nga hỗ trợ lực lượng đòi độc lập ở miền đông Ukraine, trong khi Moscow luôn phủ nhận mọi liên quan.
mở phần thiết lập b interest ở đây